Ba đối tượng mua bán trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh bắt giữ.
Vào trưa ngày 23 tháng 2 tại huyện Quế Phong, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã triển khai lực lượng đồng loạt bắt giữ và khám xét nơi ở của Vi Thị Thanh, Lê Thị Huấn và Đoàn Thị Thơm đều trú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An và thu giữ 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vi Thị Thanh là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Thông qua Đoàn Thị Thơm đã móc nối với Lê Thị Huấn để vận chuyển ma túy đi huyện Diễn Châu và các địa bàn lân cận để tiêu thụ. Được biết, Huấn và Thơm đều từng có tiền án liên quan đến ma túy.
Thưa quý vị, nhắc đến văn hóa tham gia giao thông thì đó không chỉ là việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật mà còn là cách ứng xử với nhau trong các tình huống giao thông ngoài ý muốn.
Có những va chạm nhỏ do vô ý.
Thế nhưng nếu người tham gia giao thông thiếu sự bình tĩnh và kiềm chế.
Thì sẽ dẫn tới những hậu quả khôn lường.
Trong thời gian vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ việc sau khi va chạm giao thông thì những người trong cuộc lại có hành vi bạo lực gây bức xúc trong dư luận.
Và những hành vi này cần phải bị lên án và xử lý nghiêm nhằm đảm bảo an ninh trật tự cũng như hình thành văn hóa tham gia giao thông một cách văn minh, lịch sự.
Những hình ảnh từ clip này đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận những ngày vừa qua.
Chỉ vì một va chạm giao thông nhỏ khi đi trên đường.
Hai thanh niên đã bất chấp đi vào đường cấm xe máy để đuổi theo xe đã va quệt với mình.
Thậm chí còn có hành vi hung hãn côn đồ khi chặn các phương tiện có lái xe quay lại hành động của hai đối tượng.

công an quận hai bà trưng hà nội đã nhanh chóng xác định hai đối tượng là trần văn hiệp ba mươi tám tuổi và trịnh thịnh bốn mươi bốn tuổi
Nhưng mà chúng tôi vẫn bố trí đảm bảo cán bộ cấp để tiếp dân đảm bảo.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ được phân công tiếp dân trong những ngày làm việc đầu năm mới.
Đã và đang phát huy tốt tinh thần trách nhiệm, tận tình hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân.
Làm nhanh gọn các thủ tục hành chính liên quan đến công tác công an, đảm bảo đúng quy định, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân. Thưa quý vị, người hùng, đây chính là danh xưng mà người dân đã tự hào tôn vinh dành cho những người lính cứu hỏa. Còn với các anh.
Mới đây nhất tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, trải qua cả đêm trắng với 4 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ công an quận Hai Bà Trưng và công an quận Hoàn Kiếm.
Đã cứu được ba người dân bị mắc kẹt trong căn nhà cháy.
Và kết quả này một lần nữa cho chúng ta thêm yêu quý, trân trọng sự can đảm và quyết tâm không biết mệt mỏi của những người lính cứu hỏa.
Đã giải cứu nhiều sinh mạng và tài sản quý giá.
Sau khi mà chúng tôi nhận tin báo cháy từ trung tâm điều hành chỉ huy chữa cháy 114.
Tôi nhanh chóng là huy động cán bộ chiến sĩ và hai xe chữa cháy là di chuyển đến hiện trường.
Tôi yêu cầu là tổ thông tin là phải xác định được cái khu vực mà trụ nước chữa cháy thành phố gần nhất tại cái điểm cháy.
Thì lúc đấy là chúng tôi xác định là cái khu vực lấy nước thuận lợi là trên mặt phố Minh Khai. Thì.
Sau khi đến thì tôi cho thành lập các tổ công tác.
Trong đấy là phối hợp cùng với công an quận Hoàn Kiếm.
Thành lập một tổ trinh sát là nhanh chóng di chuyển.
Vào khu vực cháy. Tại cái khu vực cháy cháy thì nó nằm ở trong ngõ sâu.
Thì 400 m thì nó cũng không phải là xa, nhưng tuy nhiên là với để triển khai một cái đội hình chữa cháy và cứu nạn hộ.
Thì 400 mét đấy nó cũng là một cái rất là khó khăn cho lực lượng chữa cháy chúng tôi.
Tôi tiến hành trinh sát đám cháy thì phát hiện ra vị trí của đám cháy đang có hướng cháy lan.
Và tiếp cận để về phía nạn nhân.
Lúc này thì tôi đã báo cáo với đồng chí chỉ huy và được đồng chí chỉ huy giao nhiệm vụ phối hợp với cả công an quận Hoàn Kiếm.
Để triển khai máy banh cắt thủy lực cắt chuồng cọp tại vị trí ban công tầng 2 để cứu thoát nạn nhân ra ngoài.
Tôi rất là cảm động về các chiến sĩ cứu hỏa phòng cháy chữa cháy đã kịp thời nhanh chóng cứu được thoát ba người trong đám cháy.
Là cắt song sắt ra.
Cứu ba người an toàn. Các chiến sĩ đã hết lòng vì người dân chúng tôi.
Tôi cũng vẫn còn rất là bồi hồi.
Khi mà đưa được nạn nhân ra ngoài thì cũng thực tế là bản thân chúng tôi cũng rất là hạnh phúc.
Hạnh phúc vì đã góp phần nào đấy là giúp đỡ được.

những người dân như chúng tôi rất là xúc động và cảm ơn các lính cứu hỏa

Các lính cứu hỏa rất anh dũng xông vào dập lửa cứu người dân.
Mỗi khi có hỏa hoạn, người dân tìm mọi cách để thoát khỏi ngọn lửa.
Thì những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy lại nỗ lực hết mình.
Trong trận chiến với giặc lửa để cứu người, cứu tài sản của nhân dân.
Bất kể ngày hay đêm, không nề hà gian khó.
Với những người lính phòng cháy chữa cháy.
Đó không chỉ là nhiệm vụ thực thi mà còn là mệnh lệnh.

Thực sự là không có khả năng sống nữa.
Thế là may mắn thay là các anh đến kịp thời.
Anh ấy đi từ phòng em lên ấy, anh ấy mở cửa ra.
Vậy mình bắt đầu mừng rồi, có anh cứu hỏa ở đây rồi.
Xong rồi bắt đầu anh cắt, cầm kìm anh cắt ra, cắt chuồng cọp ra.
Xong rồi đưa em xuống dần dần.
Thực sự là rất cảm ơn và cảm kích tấm lòng dũng cảm của các anh.
Thực sự không có các anh thì không có em ngày hôm nay để ngồi nói chuyện.
Các anh lúc nào cũng luôn luôn sức khỏe để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Sau khi mà đỗ được vào trường Công an Nhân dân.
lúc này là trường đại học phòng cháy chữa cháy
Thì tôi cũng cố gắng để thứ nhất là mình cho ước mơ của bản thân.
Và thứ hai là được cống hiến cho người dân và xã hội.
Như tôi thì cũng đã công tác trong lực lượng chữa cháy được.
Gần 15 năm rồi, cũng đã đi xử lý rất nhiều vụ cháy.
Cũng đã hỗ trợ và cứu được rất nhiều người trong đám cháy.
Mà đến giờ phút này thì tôi cũng cảm thấy mình rất là may mắn.
Vì đã chọn lựa một cái nghề rất đúng.
Khi chọn lựa cái công việc này thì khi được giúp đỡ.
Khi được hỗ trợ người dân, khi được cứu những nạn nhân ở trong đám cháy.
Thì nó là một cái niềm vui.
Một cái niềm hạnh phúc và là một cái động viên tinh thần.
Đối với cá nhân tôi và cùng toàn thể lực lượng.
Do ghen tuông với vợ cũ nên vào khoảng 18 h 45 phút ngày hôm qua 27 tháng 2.
Phạm Văn Thuyết chú ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã mang theo dao bầu.
Đến phòng trọ của chị Thoa là vợ cũ ở thôn Phạm Xá, xã Ngọc Sơn.
Thành phố Hải Dương để gây sự.
Tại đây khi thấy chị Thoa và anh Nguyễn Văn Nhẫn cùng với một số người khác.
Đang ngồi ăn cơm, Thuyết đã dùng dao đâm anh Nhãn nhiều nhát gây thương tích.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng anh Nhãn đã tử vong.
Ngay sau khi gây án, Thuyết đã bị công an xã Ngọc Sơn cùng người dân bắt giữ.
Bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để điều tra làm rõ.
Kết quả điều tra ban đầu, đối tượng Phạm Văn Thuyết có nồng độ cồn ở mức cao khi gây án.
Chỉ huy công an phường Khâm Thiên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang phối hợp cùng.
Với các lực lượng nghiệp vụ công an quận Đống Đa để xác minh làm rõ vụ việc một bảo vệ trông xe của quán cà phê trên địa bàn.
Đã bị khách hành hung vì lý do là không đồng ý với việc phát vé xe số 49.
Theo đơn tố cáo gửi đến cơ quan công an vào khoảng 10 h 30 phút ngày 27 tháng 2.
Có ba khách hàng gồm một nam, một nữ và một trẻ em tới quán cà phê hầm ở ngõ Trung Tiền.
Phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Lúc này người bảo vệ hướng dẫn khách hàng để xe đúng nơi quy định và đưa vé mang số 49 cho khách hàng.
Khách hàng nam từ chối nhận vé xe, để lại bàn bảo vệ.
Sau đó vợ của khách hàng này quay lại lấy vé xe.
Khoảng 11 giờ trưa cùng ngày, khách hàng nam lấy xe ra khu vực trả vé và yêu cầu bỏ hết vé xe xấu đi.
Trước thái độ của vị khách, bảo vệ đã giải thích thì đã bị người đàn ông này lao tới.
Đấm đá và cầm ghế vụt mạnh vào đầu rồi bỏ đi.
Nhân viên quán cà phê đã đưa bảo vệ đi cấp cứu và trình báo vụ việc tới cơ quan công an.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt bị cáo Võ Tấn Đạt, 30 tuổi.
Chú ở xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau 10 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Tấn Triệu đã tử vong.
Theo cáo trạng, Đạt là nhân viên quản lý một tiệm game bắn cá ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Tấn Triệu đến chơi game.
Và Triệu yêu cầu Đạt phát thẻ nhưng lại không đưa tiền cho nên Đạt đã không đồng ý.
Hai bên xảy ra cự cãi mâu thuẫn, sau đó được mọi người can ngăn nên Triệu bỏ đi.
Cho đến tối cùng ngày, Triệu quay lại mang theo hai ống kim loại để đuổi đánh Đạt.
Trong quá trình bỏ chạy, Đạt đã nhặt thanh kim loại gần đó đâm vào bụng Triệu làm nạn nhân thủng tim và tử vong.
Ngoài mức án 10 năm tù, Đạt còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 200 triệu đồng.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện, triệt phá và thu giữ.
Tổng số tiền gần 50 triệu đồng, gần 650 triệu đồng và rất nhiều tang vật có liên quan.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Trong căn nhà của Hoàng Văn Phí sinh năm 1975, trú tại đường Nguyễn Đình Lộc, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Có 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác đã thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền gần 650 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời truy bắt các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại chợ Hiệp Tân trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ hỏa hoạn làm một kiosk bị thiêu rụi, ba căn bị cháy lan, ảnh hưởng nặng nề.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú đã điều nhiều phương tiện chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa. Các chiến sĩ đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng.
Khu vực cháy có nhiều vật dụng dễ cháy cho nên gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Cho đến hơn 6 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiêu rụi nhiều tài sản. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.